Mọi thông tin cũng như toàn bộ hồ sơ liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đang được cơ quan chức năng công an tỉnh Tuyên Quang điều tra làm rõ.
Và nếu quý vị là nạn nhân của Tùng Vâu, đừng ngại ngần liên hệ với Công an Tuyên Quang để cung cấp tài liệu chứng cứ.
Những tin tức mới nhất liên quan đến Tùng Vâu sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.